May đạt trên 26 tỷ USD, tăng 24,3%, tương ứng tăng 5,14 tỷ USD so với cùng kỳ năm 2021. Dệt may là ngành đóng góp lớn thứ hai vào tăng xuất khẩu cả nước, chỉ sau nhóm máy móc thiết bị dụng cụ phụ tùng. Đáng chú ý, trong tháng 8 vừa qua, giá trị xuất khẩu của ngành này đạt tới con số 4 tỷ USD một tháng, tăng 8,7% so với tháng 7. Hiện tại, các thị trường chủ lực của sản phẩm dệt may Việt Nam đều có mức tăng trên 20% so với cùng kỳ năm trước. Trong đó, thị trường Mỹ đạt gần 13 tỷ USD, EU đạt trên 3 tỷ USD, Nhật Bản đạt 2,5 tỷ USD, Hàn Quốc đạt 2,1 tỷ USD. Theo dự báo.
Tiền tệ quốc tế IMF, năm 2022, ngoài việc Trung Quốc là nền kinh tế có GDP theo sức mua tương đương lớn nhất ở châu Á.
Thì Việt Nam được dự báo có GDP đạt khoảng 1.278 tỷ USD.
Nằm trong top 15 quốc gia có GDP lớn nhất châu Á và xếp thứ 3 trên 11 nước trong khu vực Đông Nam Á.
Biến động nhân sự của PG Bank đang khiến nhà đầu tư quan tâm khi cổ đông lớn là Petrolimex.
Muốn thoái vốn và việc sáp nhập với Vietinbank, SDBank trước đó đều không thành công. Nguyên nhân được cho là trong tháng 9, Hội đồng Quản trị PVBank đã quyết định miễn nhiệm hai phó tổng giám đốc là bà Đỗ Thị Đức Minh và ông Nguyễn.
nguyên nhân được cho là trong tháng chín
Nhận sự sụt giảm đáng kể về nguồn cung và lượng tiêu thụ ở hầu hết các phân khúc. Lượng mở bán mới các dự án đang ở mức thấp nhất trong hơn 3 năm trở lại đây. Theo căn hộ được đưa ra thị trường, giảm 23% so với quý 2. Ngân hàng Nhà nước cho biết dư nợ tín dụng xanh trong những năm gần đây đang có xu hướng Thưa quý vị, thanh khoản xuống thấp đi ngược lại kỳ vọng của nhà đầu tư vào việc thị trường có thể sôi động hơn sau khi áp dụng chu kỳ thanh toán mới T+2 từ ngày 29 tháng 8 và giao dịch lô lẻ từ ngày 12 tháng 9. Trước đó, một số chuyên gia nhận định thanh khoản
Có thể tăng từ khoảng 20 đến 30% sau những thay đổi trên, tùy thuộc vào mức độ hưng phấn của nhà đầu tư. Nhưng.